Thưa quý vị, sau khi quận Cầu Giấy chuyển vùng cam, mới đây Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy Bùi Tuấn Anh ký.
Ban hành thông báo số 01 về việc điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 3.
để phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó lưu ý từ 8 giờ ngày mười tháng 1, nhà hàng quán ăn ở Cầu Giấy chỉ được bán mang về.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 10 tháng 1, quận Cầu Giấy không tổ chức các hoạt động hội họp.
Sự kiện tập trung trên 20 người trong cùng một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Tuân thủ nghiêm 5K, cài đặt và quét mã QR và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch khác nhau theo quy định.
Nhà hàng, quán ăn, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống giải khát chỉ được phép bán hàng mang về.
Và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử.
Quận Cầu Giấy cũng cấm các hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm, bán hàng rong.
Học sinh lớp 12 các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên trên địa bàn quận tạm dừng đến trường.
Chuyển sang phương án dạy học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Dừng các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo.
Tín ngưỡng, thờ tự, dừng tất cả hoạt động văn hóa thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như cắt tóc, gội đầu, làm đẹp được phép hoạt động.
Không quá 50% công suất, thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Các cơ quan doanh nghiệp, đơn vị, cơ sở kinh doanh giảm số lượng người làm việc, tăng cường làm việc trực tuyến.
Quán triệt tới cán bộ công chức viên chức, người lao động, người đến giao dịch, khách hàng.
Thực hiện khai báo y tế điện tử thông qua mã QR, sử dụng phần mềm PC Covid.
Ủy ban nhân dân các phường tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, bắt buộc đeo khẩu trang khi ra ngoài, không tập trung đông người.
Thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, người dân phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để được hướng dẫn và khám điều trị kịp thời.
Các phường duy trì chế độ ứng trực 24 trên 24 trên 7, tăng cường hoạt động các tổ chức COVID-19 cộng đồng.
Đồng thời tổ chức kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn, trong đó đặc biệt lưu ý đến các khu vực có nguy cơ cao.
Khu vực chung cư, cơ sở khám chữa bệnh, chợ, trung tâm thương mại, siêu thị, cơ sở giao nhận hàng hóa, nơi tập trung đông người.
Ngoài Cầu Giấy, Hà Nội còn 7 địa phương khác ở cấp độ 3, vùng cam, nguy cơ gồm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Thanh Xuân và huyện Gia Lâm.
Ngay sau khi được xác định đổi màu từ lần thông báo trước, các quận huyện cấp độ 3 trên địa bàn thành phố đã ngay lập tức điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng siết chặt các hoạt động đông người có nguy cơ lây lan dịch bệnh, cấm các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nhà hàng phục vụ tại chỗ.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thưa quý vị, không chỉ quận Cầu Giấy siết chặt các công tác phòng dịch mà các quận huyện khác cũng đang căng mình chống dịch.
Tuy nhiên, riêng ở quận nội thành Hoàn Kiếm lại mở bán tại chỗ hàng ăn uống ở 5 khu vực sau. Đây cũng là tin vui dành cho người dân phố cổ dịp giáp Tết.
Đối với 5 phường có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng, nới lỏng các hoạt động.
Và cho hàng quán ăn uống phục vụ tại chỗ.
Quy định nêu trên thể hiện trong thông báo điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 2 được ông Phạm Tuấn Long.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm ban hành.
Hiện trên địa bàn quận Hoàn Kiếm có 5 phường Phan Châu Trinh, Trần Hưng Đạo, Hàng Trống, Tràng Tiền và Hàng Bạc được đánh giá có dịch ở cấp độ 2.
Nên được điều chỉnh một số hoạt động tương ứng với cấp độ dịch.
Cụ thể, đối với một số hoạt động tập trung trên 30 người, quận Hoàn Kiếm khuyến khích làm trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức họp trực tiếp thì phải xây dựng kế hoạch, đảm bảo phòng chống dịch và báo cáo Ủy ban nhân dân quận phê duyệt trước khi thực hiện.
Đối với các hoạt động luyện tập thể dục thể thao trong nhà, chỉ được phép sử dụng tối đa 50% công suất và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Quận Hoàn Kiếm cũng cho phép nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở bia rượu, bia hơi được bán tại chỗ không quá 50%.
Các chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đầy đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thời gian điều chỉnh trạng thái đối với năm phường này là 48 giờ kể từ 12 giờ ngày 8 tháng 1 cho đến khi có phân loại cấp độ dịch mới.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, động thái này của quận bám sát tinh thần chỉ đạo của nghị quyết 129.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho người dân kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn phát triển kinh tế, nhưng vẫn đảm bảo quy định phòng chống dịch.

Nội đang tăng cao từng ngày và đã ở mức độ hai con số.
Nhiều người dân có tâm lý dự trữ thuốc điều trị COVID-19.
Theo các chuyên gia, điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây hại đến sức khỏe nếu không có sự theo dõi của bác sĩ.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đặc biệt có 140.000 người Việt Nam ở nước ngoài đăng ký trở về nước ăn Tết sẽ dẫn tới những nguy cơ không nhỏ.
Trong thời gian tới, số ca mắc Covid-19 có thể lên tới 5.000 đến 7.000 ca một ngày.
Có thể chủng Omicron.
Sẽ lan rộng ra cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị tử vong.
Không để quá tải ở tầng điều trị 2 và 3.
Các quận huyện thị xã cũng cần có kịch bản mới phù hợp với tình hình hiện tại.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam cho biết, tình trạng nhiễm ngoài cộng đồng ở Hà Nội đã rất rõ và nhiều.
Hà Nội là thủ đô của cả nước, nơi giao lưu nhiều mật độ dân số đông.
Có nhiều sự kiện hội họp dịp cuối năm và Tết Nguyên đán, lượng người đổ về Hà Nội càng đông.
Việc đi lại vui chơi hội hè gia tăng là cơ hội để dịch bùng phát.
Đây là mối lo thường trực nếu chúng ta không có giải pháp giảm số ca mắc mới.
Hệ thống y tế của Hà Nội sẽ quá tải, y tế cơ sở không tiếp cận được F và dẫn đến tử vong.
Trong thời điểm hiện tại, ai cũng có thể nhiễm bệnh, vì vậy chúng ta phải luôn đề phòng.
Không chủ quan, tuân thủ 5K.
Hạn chế đi lại, tụ tập, giao lưu khi không cần thiết.
Gặp gỡ mọi người là vui, nhưng tránh tiệc tùng, cởi bỏ khẩu trang.
Có như vậy thì chúng ta mới bảo vệ được sức khỏe cho mình, cho gia đình và cộng đồng.
Ngày Tết chỉ nên bó hẹp trong phạm vi gia đình, đừng để sau vài ngày vui Tết.
Mà sau đó lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà phân tích, không phải bất kỳ bệnh nhân COVID-19 nào cũng cần dùng thuốc.
Đối với bệnh nhân không có triệu chứng chỉ cần cách ly, theo dõi tại nhà.
Người bệnh có thể không cần uống thuốc.
Điều lúc này mà người dân cần nhất là kết nối chặt chẽ với y tế địa phương.
Để có sự hướng dẫn tốt về mặt chuyên môn thay vì nghe theo lời truyền miệng mà tự mua thuốc về điều trị.
Việc tự mua thuốc về điều trị vừa khiến cho người dân mất tiền oan.
Và nếu dùng sai thuốc thì có thể gây hại, bởi trong điều trị nói chung và điều trị COVID-19 nói riêng.
Mỗi người sẽ được chỉ định từng loại thuốc khác nhau phù hợp với từng cơ địa, từng thời điểm bệnh.
Vì vậy, theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nếu không may mắc F.
Người dân cần phải bình tĩnh thực hiện cách ly y tế trong gia đình.
Và liên hệ ngay với y tế địa phương để được hướng dẫn cụ thể.
Ở giai đoạn đầu, việc cách ly y tế ngay trong gia đình quan trọng hơn thuốc uống.
Để tránh lây lan cho các thành viên cùng sinh sống trong nhà.
Đặc biệt, cần lưu ý tới các đối tượng có nguy cơ cao là người cao tuổi và người có bệnh nền.
Đối tượng này cần được chẩn đoán xác định bệnh càng sớm càng tốt.
Và được ưu tiên dùng thuốc để tránh diễn biến nặng gây tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, người dân cần chuẩn bị các thuốc như thuốc hạ sốt.
Chuẩn bị thêm nhiệt kế, máy đo SPO2, máy đo huyết áp nếu có điều kiện.
Tuyệt đối không nên bỏ ra cả chục triệu mua thuốc, rất lãng phí.
Và đôi khi mua nhầm thuốc giả còn gây nguy hiểm.
Hiện tại nước ta đang có nhiều thuốc kháng virus SARS-CoV-2 hiệu quả.
Được phát miễn phí như là Monupiravir hay là Favipiravir.
Như vậy, những gạch đầu dòng nếu bạn là F0 và lời tư vấn của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà.
Đã giúp quý vị hiểu rõ hơn về Omicron, phương pháp điều trị và đó cũng chính là bí quyết.
Giúp cho Hà Nội không thể vỡ trận.
Đặc biệt là hãy chuẩn bị cho mình tâm thế bình tĩnh và chủ động các bạn nha.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập.
Căn cứ tình hình dịch bệnh, chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả, tập trung vào công tác xét nghiệm sars cov hai.
Cụ thể, khi phát hiện các trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính.
Cần nhanh chóng khẩn trương thực hiện công tác cách ly điều trị.
Điều tra khoanh vùng, truy vết, xử lý dịch bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện tư vấn hỗ trợ cơ quan, đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các biện pháp phòng chống dịch, tránh tình trạng người dân tự điều trị tại nhà.
Không theo hướng dẫn của y tế hoặc tự di chuyển đến bệnh viện nơi đông người.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Tăng cường truyền thông, hướng dẫn người dân, đơn vị trên địa bàn.
Chấp hành các quy định phòng chống dịch, đặc biệt khuyến cáo người dân tự xét nghiệm covid mười chín.
Khi có kết quả dương tính cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Thông qua đó giúp cho y tế địa phương phát hiện sớm ca bệnh nghi ngờ.
Khoanh vùng và dập dịch, đồng thời hạn chế lây nhiễm cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, thông báo số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế, tổng đài 1029.
Để người dân có thể liên hệ và được cung cấp thông tin kịp thời.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho các trung tâm y tế quận huyện thị xã.
Căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ đạo các trạm y tế thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại địa phương.